Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng sớm nay 18 tháng 11, bão số 8 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến 19 giờ ngày 18 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở ngay trên bờ biển các tỉnh từ Bình Thuận đến Bà Rịa Vũng Tàu.
Từ trưa và chiều nay, khu vực ven biển các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu có gió giật cấp 6, cấp 7.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 8 trong ngày và đêm nay, ngày 18 tháng 11.
Ở các tỉnh ven biển Nam Trung Bộ, Nam Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Từ nay đến ngày 19 tháng 11, trên các sông ở khu vực Nam Trung Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên các sông từ Khánh Hòa đến Bình Thuận ở mức báo động 1, báo động 2.
Nguy cơ cao xảy.
Ra sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi, ngập úng tại các vùng trũng thấp và các khu đô thị.